Nhằm tôn vinh các kịch bản của các tác giả, cổ vũ khuyến khích động viên các tác giả trẻ đóng góp thêm những tác phẩm mới cho đề tài về chiến tranh và quân đội nhân dân Việt Nam.
Cục Nghệ thuật biểu diễn đã phát động bình chọn kịch bản văn học kỷ niệm 65 năm chiến thắng Điện Biên Phủ và 75 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Sau 3 tháng phát động, lễ tổng kết và trao giải đã được tổ chức mới đây tại Hà Nội.
Cuộc bình chọn với tiêu chí tham dự là các kịch bản văn học đã được công diễn trong và ngoài nước ở các thể loại khác nhau, phản ánh được hiện thực chiến đấu trong chiến thắng Điện Biên Phủ.
Sau 3 tháng phát động, ban tổ chức đã nhận được tổng số 91 kịch bản gửi tham dự.
Kết quả có hai kịch bản được trao giải A là tác phẩm Đôi mắt của cố tác giả Phan Dũng Minh và Mối tình Điện Biên của cố tác giả Lưu Quang Thuận.
Ngoài ra, ban tổ chức còn trao 4 giải B và 10 giải C.
Các kịch bản đoạt giải sẽ được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch phối hợp với các đơn vị chuyên môn để phục dựng, tái tạo lại.
Tại buổi lễ, ban tổ chức cũng đã tặng quà cho các tác giả nhận được giải thưởng Hồ Chí Minh và giải thưởng nhà nước có kịch bản tham dự.